Một nhóm thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép khi bị phát hiện, lực lượng công an truy đuổi còn bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân, đã bị công an thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang kịp thời ngăn chặn.
Cụ thể, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 11, Công an thành phố Tuyên Quang nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một nhóm thanh thiếu niên đang điều khiển xe mô tô phóng nhanh, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông công an thành phố đã khẩn trương huy động lực lượng, phối hợp với các đội nghiệp vụ, kịp thời triển khai biện pháp ngăn chặn nhóm đối tượng.
Khi phát hiện lực lượng công an truy đuổi, nhóm đối tượng đã liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân.
Một số đối tượng manh động còn chuẩn bị sẵn gậy gỗ, gạch đá, ống tuyếp sắt để quyết liệt chống trả lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng, tạm giữ 5 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để làm việc.